Ngay sau khi đáp chuyến bay về thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 14 tháng 5.
Thì cô gái vàng điền kinh Việt Nam Nguyễn Thị Oanh cùng với huấn luyện viên Trần Văn Sĩ.
Đã có buổi giao lưu nhiều cảm xúc với các bạn trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Những kỷ niệm đáng nhớ tại đấu trường SEA Games 32 đã được hai thầy trò chia sẻ.
Thật ấn tượng và đáng tự hào.
Đúng 14 giờ chiều ngày 14 tháng 5, nữ vận động viên Nguyễn Thị Oanh.
Người vừa giành 4 huy chương vàng cho điền kinh Việt Nam tại SEA Games lần thứ 32.
Tổ chức tại Vương quốc Campuchia, xuất hiện tại nhà văn hóa thanh niên tp hcm.
Giữa những tràng vỗ tay của các bạn trẻ, đoàn viên thanh niên thành phố.
Để tham gia buổi giao lưu trực tiếp này, nhiều bạn trẻ đoàn viên đã có mặt.
Tại nhà văn hóa thanh niên thành phố từ rất sớm.
Ai cũng tỏ ra vui tự hào và chia sẻ cảm xúc của mình về nhân vật chính của buổi giao lưu chiều nay.
Đến buổi giao lưu hôm nay thì rất là hào hứng và cũng như một phần rất là tự hào.
Về những cái gì mà vận động viên đã cống hiến cho tuyển quốc gia trong kỳ SEA Games đợt này.
Đối với Nguyễn Thị Anh thì em có một cái sự khâm phục đối với vận động viên này.
Đã chiến đấu hết mình vì màu cờ sắc áo trong đợt SEA Games này.
Em rất thích chị Oanh luôn, tại vì chị đạt được huy chương vàng của hội SEA Games lần này á.
Nên em rất là thật sự là rất là hồi hộp khi gặp chị Oanh luôn á anh.
Em cũng hỏi là tại sao là chị có thể kiên cường được như vậy.
Tại vì hai cái môn thi nó liên tiếp nhau luôn mà chị vẫn có đủ sức để đạt được hai huy chương vàng liên tiếp luôn.
tại buổi giao lưu
Tại buổi giao lưu, xúc động trước những tình cảm của các bạn trẻ đoàn viên thanh niên thành phố dành cho mình.
Nữ vận động viên Nguyễn Thị Oanh chia sẻ.
Oanh mong muốn rằng là với những điều mà mình làm cho hiện tại.
Thì sẽ góp phần giúp cho mình có một tương lai thật là tuyệt vời hơn.
Và mọi điều trở nên là đã giúp Bách phát triển hơn, hoàn thiện hơn và có thể là làm được nhiều điều tốt đẹp hơn ạ.
Cũng có mặt tại buổi giao lưu, huấn luyện viên đội tuyển điền kinh quốc gia Việt Nam.
Ông Trần Văn Sĩ cũng chia sẻ những câu chuyện xung quanh một kỳ SEA Games đáng nhớ.
Cùng cô học trò của mình.
Ông cũng đã trân trọng cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Cùng các tổ chức xã hội đã dành sự quan tâm cho các vận động viên điền kinh nước nhà.
Kết thúc hành trình SEA Games lần thứ 32, Nguyễn Thị Oanh giành tổng cộng 12 huy chương vàng.
Cô trở thành vận động viên thứ hai của Việt Nam.
Cán mốc 12 huy chương vàng điền kinh đến SEA Games sau đàn chị Nguyễn Thị Huyền.
Được biết, ngay sau buổi giao lưu này, hai thầy trò cô lại tiếp tục cho những buổi tập đầu tiên.
Sau thành công tại SEA Games 32 để tiếp tục cho những cuộc chinh phục đỉnh cao mới đang chờ đợi ở phía trước.